6 tháng đầu năm, tình hình kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh có dấu hiệu phục hồi khi dịch bệnh được kiểm soát.
Ngành dịch vụ du lịch đã bắt đầu khởi động.
Tuy nhiên, dự báo vẫn còn khó khăn trong 6 tháng cuối năm.
Nhiều giải pháp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế đã được đưa ra.
Tại hội nghị về kinh tế xã hội tp hcm diễn ra vào sáng nay.
Tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP 6 tháng đầu năm 2020 ước tăng 1,02% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khu vực nông lâm thủy sản tăng mạnh nhất ba một.
Sau đó đến công nghiệp và xây dựng tăng 1,88.
Còn ngành dịch vụ dù khó khăn vẫn tăng sáu mươi ba.
Tuy nhiên, tổng thu cân đối ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm ước thực hiện trên 163.000 tỷ đồng.
Chỉ đạt 40,2 dự toán và giảm 14,4 so với cùng kỳ.
Nguyên nhân là các doanh nghiệp vẫn chưa thực sự phục hồi.
Và xuất nhập khẩu vẫn đang bị hạn chế bởi tình hình dịch bệnh ở những thị trường lớn.
Thời gian tới.
Bên cạnh việc quyết liệt kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố tập trung giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp phát triển sản xuất, nuôi dưỡng nguồn thu.
Đồng thời sẽ cắt giảm các chi tiêu không cần thiết để dành cho các nguồn chi quan trọng.
Hỗ trợ vào tăng trưởng kinh tế.
Mặc dù chi đầu tư công là điểm sáng của thành phố trong 6 tháng đầu năm.
Nhưng vẫn cần có giải pháp và quyết tâm chính trị của cả thành phố.
Để đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án trọng điểm.
Phấn đấu hoàn thành mục tiêu giải ngân 100% vốn đầu tư công.
Kích thích tăng thu nội địa và tăng trưởng kinh tế trên địa bàn.